Liên quan đến dự án di rời dân cư, giải phóng mặt bằng khu vực 1, hệ thống di tích Kinh Thành Huế.
Sáng nay ngày 16 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm lễ bàn giao đợt một nhà ở cho 25 hộ nghèo ở khu vực này.
Số nhà này được khởi công từ cuối tháng 2 năm 2020.
Do ảnh hưởng của đợt dịch bệnh covid mười chín nên đã bàn giao muộn hơn 2 tháng so với dự kiến.
Theo chính quyền địa phương, đây là số nhà được xây dựng thống nhất theo mẫu có diện tích 61 m.
Trong số 25 hộ nghèo nhận nhà, có nhiều hộ hoàn cảnh rất khó khăn.
Bên cạnh số tiền đền bù hỗ trợ di rời, nhà nước và các mạnh thường quân đã hỗ trợ để ngôi nhà được hoàn thành.
Dự án di rời dân cư giải phóng mặt bằng khu vực 1 di tích Kinh Thành Huế được xem là dự án mang tính lịch sử của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với tổng mức đầu tư hơn 4.090 tỷ đồng, trong đó giải phóng mặt bằng là hơn 2.730 tỷ đồng, xây dựng khu tái định cư là hơn 1.360 tỷ đồng.